các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bộ Công an. Đến dự và chủ trì hội nghị có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an. Cùng dự có đại diện lãnh đạo Cục Y tế, Cục Kế hoạch và Tài chính, Bệnh viện 198, Bệnh viện 199, Bệnh viện 30 tháng 4 và Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an.
Tại hội nghị, các đơn vị đã báo cáo đánh giá kết quả công tác khám chữa bệnh của các bệnh viện hạng nhất.
Trong 8 tháng đầu năm 2022 và những khó khăn vướng mắc để tháo gỡ trong thời gian tới.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận những nỗ lực, cố gắng và kết quả.
Thành tích mà lực lượng y tế Công an Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời, Thứ trưởng nhấn mạnh các đơn vị.
Cần nâng cao hơn nữa chất lượng, hiệu quả công tác khám chữa bệnh, bảo vệ và chăm sóc sức khỏe.
Cho cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân, phục vụ tốt yêu cầu công tác, chiến đấu.
Và tạo bước chuyển đột phá cho y tế Công an Nhân dân.
Tôi đề nghị là cũng phải chủ động thay đổi cái mô hình cách thức quản trị của bệnh viện.
Chúng ta cũng không có gì phải ngại với nhau cả, nội bộ chúng ta đây.
Anh Trung có cách làm hay thì tôi đề nghị các bệnh viện khác cũng cầu thị, không phải ngại.
Trung sinh sau đẻ muộn cũng làm tốt như này mà mình phải đi học thì không có gì cái ngại cái chuyện đấy.
Tôi đề nghị các bệnh viện các anh cử các cái bộ phận chức năng sang tham khảo để áp dụng cái mô hình của mình.
Quản trị của bệnh viện của mình mà.
Cái xu hướng tới đây là dứt khoát là phải chuyển đổi số trong bệnh viện rồi sức khỏe điện tử.
Bộ đang chỉ đạo H06 rồi, cái sức khỏe điện tử thì tôi đề nghị các bệnh viện phải chủ động cái này, thay đổi cái mô hình này.
Còn một cái mà liên quan đến cái việc mà tháo gỡ cơ chế chính của hôm nay là tôi đề nghị.
Các bệnh viện, các đồng chí phải chủ động đề xuất.
Bây giờ tháo gỡ cơ chế trong cái việc liên doanh liên kết, tháo gỡ cơ chế trong cái giá thu phí bệnh viện hay vân vân cái gì đấy.
Thì các anh phải có đề xuất lên liên quan đến cái xây dựng cái môi trường điều kiện làm việc ở đây.
Các đồng chí nói rất nhiều mà như 199 đây thì rõ ràng là tại sao thì cùng như thế.
Nhưng mà cán bộ chiến sĩ đồng lòng đồng sức và quyết tâm hiệp lực để tham gia xây dựng bệnh viện.
Thế thì cái môi trường điều kiện thì các đồng chí phải khẩn trương xây dựng cái môi trường điều kiện làm việc.
Để làm sao thực sự là tạo cho cán bộ chiến sĩ yên tâm gắn bó rồi thu hút được nhân lực chất lượng cao ở ngoài.
Vào phục vụ cho các bệnh viện.
Một cái điểm nữa thì tôi cũng đề nghị là các đồng chí cũng phải quan tâm cái việc xây dựng cái thương hiệu uy tín.
Rồi tăng cường cái truyền thông về bệnh viện.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cũng đề nghị.
Cục Y tế tiếp tục thực hiện tốt hơn nữa chức năng tham mưu trên lĩnh vực công tác y tế Công an Nhân dân.
Khẩn trương đề xuất ban hành các văn bản quy phạm pháp luật như các thông tư, quyết định, quy định liên quan đến công tác y tế.
Trong công an nhân dân, chủ động nghiên cứu, tháo gỡ cơ chế trong quản lý, hướng dẫn việc liên doanh liên kết.
Nhằm nâng cao năng lực khám chữa bệnh đối với các cơ sở y tế trong Công an Nhân dân, đặc biệt là bốn bệnh viện hạng nhất.
Làm tốt chức năng là đầu mối quan hệ với các bộ ngành như Bộ Y tế, Bộ Tài nguyên và Môi trường, các bệnh viện trong nước.
Để thu hút nguồn lực đầu tư cho các bệnh viện Công an Nhân dân, đẩy mạnh hợp tác quốc tế trên lĩnh vực y tế.
Sáng nay, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác Bộ Công an đã có buổi làm việc.
Và kiểm tra các mặt công tác tại Công an tỉnh Đồng Nai.
Tại buổi làm việc, Đại tá Lê Quang Nhân, Phó Giám đốc.
Công an tỉnh Đồng Nai đã báo cáo với đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác về kết quả công tác phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ và công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong thời gian gần đây.
Sau khi nghe báo cáo, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã trực tiếp đi kiểm tra thực tế mô hình.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và mô hình điểm chữa cháy công cộng tại chợ Tràng Bom thuộc huyện Tràng Bom.
Tiếp đó, đoàn cũng đi kiểm tra tại quán karaoke Dim Relax và Thiên Song trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Kết quả buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu Công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc kế hoạch của Bộ Công an.
Trên lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và trật tự an toàn giao thông.
Tập trung thực hiện các giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy, hạn chế đến mức thấp nhất cháy nổ và tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra.
Xây dựng hình ảnh người cảnh sát giao thông, cảnh sát phòng cháy chữa cháy, nhân văn, trách nhiệm trong công việc, tận tụy với nhân dân.
Tăng cường mối quan hệ phối hợp giữa lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát giao thông, phòng cháy chữa cháy nói riêng.
Với các ban ngành đoàn thể xã hội nhằm huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị trong thực hiện nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông và phòng cháy chữa cháy.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã tổ chức hội nghị ký chương trình phối hợp giữa hai đơn vị.
Trung tướng Nguyễn Minh Chính, Cục trưởng Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân đồng chủ trì hội nghị.
Theo đó, Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao sẽ phối hợp xây dựng các kế hoạch, chương trình tuyên truyền trong lĩnh vực công tác bảo đảm an ninh mạng, phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Trao đổi, cung cấp, quản lý và sử dụng thông tin tuyên truyền, truyền thông chủ động và xử lý tin giả, thông tin xấu độc, thông tin vi phạm pháp luật, hướng tới xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên không gian mạng.
Thực hiện thế trận an ninh nhân dân trên không gian mạng.
Hiện Cục Truyền thông Công an Nhân dân đang tiếp tục đổi mới các hình thức tuyên truyền trên các loại hình báo chí và các nền tảng mạng xã hội với nhiều chương trình.
Tin bài phóng sự có chất lượng về đề tài an ninh trật tự, phản ánh tình hình đấu tranh với các loại tội phạm, trong đó có các chuyên án về tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đây là vấn đề nhận được sự quan tâm lớn của dư luận và cũng là thế mạnh, nhiệm vụ chuyên môn của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Vì vậy, qua công tác phối hợp giữa hai đơn vị được tăng cường đẩy mạnh sẽ góp phần định hướng dư luận, cảnh báo các phương thức thủ đoạn tội phạm và nâng cao nhận thức về an ninh mạng và tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Thông qua chương trình phối hợp toàn diện cũng sẽ góp phần tăng cường sự gắn kết, hợp tác giữa hai đơn vị, đáp ứng các yêu cầu mới trong hoạt động chuyển đổi số, tạo ra những bước phát triển mới, đi vào chiều sâu, hỗ trợ hiệp đồng để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của hai đơn vị.
Thưa quý vị, trên tinh thần lấy người dân, doanh nghiệp làm trung tâm trong thực hiện đề án 06, hiện các bộ ngành địa phương đã và đang nỗ lực quyết tâm triển khai có hiệu quả.
Để người dân doanh nghiệp thấy được tiện ích, hiệu quả và cùng tham gia.
Trong đó với việc áp dụng nhiều cách làm hay, lực lượng công an cơ sở đã tích cực tuyên truyền, phổ biến, đưa đề án 06 đi vào cuộc sống.
Câu chuyện tại một xã miền núi ở Hà Nội sẽ cho thấy những thay đổi tích cực trong nhận thức và từ chính thói quen của người dân là minh chứng cụ thể nhất khi mà đề án đã đáp ứng được các yêu cầu của người dân.

Đó là những cảm nhận của người dân khi những tiện ích được triển khai từ đề án 06 mang lại.
Là xã miền núi, số lượng người dân tộc Mường chiếm trên 60%.
Có một số bộ phận bà con không biết chữ, khó khăn trong việc tiếp cận công nghệ thông tin.
Việc thực hiện các nhiệm vụ trong đề án 06 tại đây cũng không phải là điều dễ dàng.
Tuy nhiên, bằng nhiều cách làm, huy động sự tham gia vào cuộc của tất cả lực lượng.
Nhất là lực lượng công an cơ sở, nhiều kết quả từ đề án 06 đã được ghi nhận.
Đối với việc thực hiện đề án 06 về lĩnh vực quản lý cư trú.
Thực hiện đề án đó thì từ tháng 1 năm 2022 đến nay.
Chúng tôi cũng đã ban hành nghị quyết lãnh chỉ đạo.
Trong đó gắn với nhiệm vụ của lực lượng công an chính quy để là thực hiện tốt cái đề án 06 này.
Trong đó là các đồng chí cũng đã chủ động là tổ chức thực hiện việc cấp căn cước công dân cho công dân trên địa bàn.
Hiện nay là.
Cấp căn cước công dân cũng đã cơ bản là xong.
Còn lại đối với định danh điện tử thì các đồng chí cũng đã hoàn thành đến giờ phút này là trên 90%.
Qua thực tiễn, việc nhiều dịch vụ công trực tuyến được triển khai như thế này.
Đã nhận được sự hưởng ứng rất nhiệt tình của bà con nhân dân.
Đơn cử như việc đăng ký thủ tục làm xe máy ngay tại cấp xã.
Cùng với đó, việc tổ chức các buổi tuyên truyền thông qua đó để người dân được tiếp cận.
Thao tác trực tiếp để thấy được các lợi ích, tiện ích mà dịch vụ công trực tuyến mang lại.
Sau khi thành lập ban chỉ đạo đề án 06 ở cấp xã.
Thì đã triển khai đến từng tổ 06 ở tại các thôn do đồng chí trưởng thôn làm tổ trưởng.
Và các thành viên là lãnh đạo trong thôn như bí thư đoàn thanh niên.
Mặt trận cũng như hội người cao tuổi nó đưa vào trong cái thành viên.
Thì để mà tiến tới phát triển cái đề án 06 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì yêu cầu.
Là phải nhận thức sâu sát cái đề án 06 này.
Cái thứ hai là phải tuyên truyền để cho bà con nhân dân hiểu và nắm được cái lợi ích.
Của cái đề án 06 đối với bà con nhân dân.
Cùng với những đổi thay về diện mạo kinh tế xã hội.
Thì hiện những chuyển động bước đầu trong cải cách thủ tục hành chính.
Phục vụ cho công việc sản xuất hay nhu cầu sinh hoạt.
Đang trở thành xu hướng tích cực ở nhiều địa phương vùng dân tộc miền núi.
Khi nhận thức của người dân về chuyển đổi số đã thay đổi.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Hôm nay ngày 6 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt Nguyễn Văn Nghĩa, 47 tuổi, trú tại quận Tân Bình, tp Hcm.
Tạm trú tại phường An Thới, thành phố Phú Quốc, Kiên Giang, 7 năm tù.
Và Dương Thị Bé, 40 tuổi, trú tại phường An Thới, thành phố Phú Quốc, 5 năm tù.
Về tội danh hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Từ năm 2014 đến năm 2021.
Vì mục đích muốn lật đổ nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nên Nguyễn Văn Nghĩa và Dương Thị Bé bắt đầu sử dụng điện thoại di động, máy vi tính.
Lên mạng xã hội tìm hiểu về tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Ở nước ngoài do Đào Minh Quân đứng đầu tổ chức.
Sau đó các đối tượng cùng nhau tham gia với tổ chức phản động này.
Để tuyên truyền, vận động, lôi kéo những người thân của mình cùng tham gia.
Nhằm xúc phạm danh dự nhân phẩm đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lực lượng vũ trang Việt Nam.
Xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Đồng thời tuyên truyền những luận điệu chiến tranh tâm lý, chia rẽ, phá hoại chính sách.
Đại đoàn kết dân tộc, hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Ngày 5 tháng 11 năm 2021, cả hai đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh.
Kiên Giang bắt giữ và tạm giam. Tại phiên tòa, cả hai đều thừa nhận hành vi phạm tội.
Chỉ vì món nợ hơn 2 triệu đồng.
Lê Thành Thương đã dùng súng gây thương tích cho nạn nhân.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Lê Thành Thương.
Sinh năm 1988, trú tại xã Lộc Ninh, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Ngày 2 tháng 10 năm 2022, đối tượng Thương điều khiển xe mô tô mang theo một cây súng hơi.
Đã nạp 11 viên đạn trì trong ổ đạn đến nhà Lâm Thanh Liền.
chú tỉnh Tây Ninh để đòi nợ nhưng Liền không trả.
Thế vậy, Thương lấy súng ra bắn trúng Liền. Liền đứng lên bỏ chạy và kêu cứu.
Thì bị Thương bắn tiếp một phát súng vào thắt lưng, liền sau đó được người nhà đưa đi cấp cứu.
Ngay trong ngày, công an huyện Gò Dầu đã tiến hành bắt giữ Thương.
Thu giữ tăng vật là một cây súng hơi và 99 viên đạn.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Thái Nguyên và Công an thành phố Thái Nguyên.
Vừa phối hợp điều tra làm rõ một nhóm đối tượng có hành vi làm giả giấy tờ của cơ quan tổ chức.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cụ thể, đối tượng Trần Thị Thu Vân bị phát hiện đang bán 11 tờ giấy khám sức khỏe giả.
Của Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên. Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Vân.
Lực lượng chức năng phát hiện thu giữ 49 phôi giấy.
Vân khai nhận đó là các giấy khám sức khỏe giả mua về bán để hưởng tranh lệch.
Mở rộng điều tra, tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Trung.
Người bán giấy tờ giả cho Vân, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ 7 con dấu các loại.
Lọ mực dấu, 254 tờ giấy A4 có tiêu đề giấy khám sức khỏe, giấy nghỉ ốm, giấy ra viện.
Số tiền 1,7 triệu đồng, một túi ni lông bên trong có các hạt tinh thể màu trắng.
Có khối lượng hơn 3,8 gram. Trung khai là ma túy tổng hợp dạng ke mua về để sử dụng.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua, hoạt động thu thập, mua bán trái phép thông tin.
Về tài khoản ngân hàng, căn cước công dân, chứng minh nhân dân của người dân.
Diễn biến hết sức phức tạp tại một số địa phương.
Bộ Công an cảnh báo đây là hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ phát sinh tội phạm, nhất là tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Rửa tiền, đánh bạc, tổ chức đánh bạc và điều đó ảnh hưởng trực tiếp.
Đến tình hình an ninh trật tự tại các địa phương.
Vừa qua, tại địa bàn thành phố Hải Phòng xuất hiện một đối tượng sử dụng căn cước công dân giả.
Để mở tài khoản ngân hàng. Qua quá trình xác minh làm rõ, đã phát hiện đối tượng.
Thực hiện hành vi phạm tội này là Vũ Văn Thành, hộ khẩu thường trú tại Hà Nội. Đến một số hàng cầm đồ ở phố Trương Nguyên Hãn để mua, hỏi mua và một số giấy tờ tùy thân của các khách hàng để lại không sử dụng nữa. Sau khi mua về thì tôi.
Tẩy dùng dao cạo giấy để xóa đi một số thông tin cần thiết, xong rồi tôi dùng phần mềm Photoshop online để tôi in một số thông tin cần thiết là gồm số chứng minh thư, tên, ảnh của tôi để tôi dùng phần mềm cắt ghép để cho dán vào căn cước công dân đã được tẩy xóa một cách đúng với kích cỡ. Sau khi hoàn thành việc này thì tôi mang xuống Hải Phòng để thực hiện việc mở tài khoản ngân hàng. Tại nhiều địa bàn, lực lượng công an cũng phát hiện tình trạng một số đối tượng.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người dân đã đưa ra nhiều lý do xin chụp ảnh chân dung.
Chụp ảnh căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Chúng trả cho người dân từ 100.000 đến 300.000 đồng trên mỗi căn cước công dân.
Chứng minh nhân dân được chụp.
Từ cái thông tin mã QR code trên chứng minh nhân dân và từ thông tin về thẻ chip.
Thì người ta có thể lấy được cái thông tin của người dùng ở trong cái chứng minh nhân dân đó.
Từ những cái thông tin đó mà các đối tượng có thể lợi dụng cái thông tin đó để đi làm những cái việc vi phạm pháp luật.
Tất cả những cái việc công bố đấy thì hoàn toàn có thể bị kẻ xấu trục lợi và có thể làm ảnh hưởng.
Đến cái uy tín hoặc là tài sản của mình.
chẳng hạn như là có thể dùng những cái thông tin đó
Để đăng ký các cái tài khoản của ngân hàng và sau đó thì sử dụng những tài khoản mang tên của chúng ta.
Để thực hiện những hành động phi pháp.
Và cuối cùng thì khi trách nhiệm truy ra thì là do chính chúng ta.
Đấy là một trong những cái ví dụ mà có thể dẫn đến là những thông tin cá nhân mà chúng ta không quản lý tốt.
Thì có thể bị kẻ xấu lợi dụng.
Hiện nay, theo quy định pháp luật Việt Nam, việc mua bán dữ liệu chứa ảnh chụp chứng minh nhân dân.
Hoặc căn cước công dân là hành vi vi phạm pháp luật, tùy theo tính chất mức độ mà có thể bị xử phạt hành chính.
Đến truy cứu trách nhiệm hình sự.
Xử phạt tiền từ 50 đến 70 triệu đồng đối với một trong các hành vi như mua bán hoặc trao đổi trái phép thông tin.
Riêng của người sử dụng dịch vụ viễn thông và các mức phạt này áp dụng đối với các tổ chức.
Trong trường hợp cá nhân có hành vi vi phạm như của tổ chức thì mức phạt tiền từ bằng 1/2 mức phạt tiền đối với tổ chức.
Thế ngoài ra, chế tài nặng hơn nếu trong trường hợp anh có dấu hiệu hình sự đối với cá nhân vi phạm.
Thì bản thân Bộ luật Hình sự cũng đã quy định tại.
Điều 288 Bộ luật Hình sự.
Để tránh những trường hợp rắc rối không đáng có, lực lượng công an khuyến cáo người dân.
Không nên tự ý chia sẻ hình ảnh căn cước công dân, chứng minh thư.
Trong trường hợp phát hiện đối tượng mượn, chụp, thuê căn cước công dân hay chứng minh nhân dân.
Mời chào cho thuê, mượn, mua bán tài khoản ngân hàng, đề nghị người dân tố giác và cung cấp ngay tài liệu chứng cứ.
Đến cơ quan công an nơi gần nhất để xử lý theo quy định của pháp luật. Lò hút bụi của một công ty chuyên sản xuất đồ dùng bằng gỗ nằm trên đường số 26, khu công nghiệp Sóng Thần 2, phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương, bất ngờ phát nổ khiến cho 4 người bị bỏng. Theo thông tin ban đầu, gần 13 giờ chiều cùng ngày, lò hút bụi của một công
điều hai trăm tám mươi tám bộ luật hình sự

mời trào cho thuê mượn mua bán tài khoản ngân hàng đề nghị người dân tố rác và cung cấp ngay tài liệu chứng minh nhân dân
mời trào cho thuê mượn mua bán tài khoản ngân hàng đề nghị người dân tố rác và cung cấp ngay tài liệu chứng minh nhân dân

mời trào cho thuê mượn mua bán tài khoản ngân hàng đề nghị người dân tố rác và cung cấp ngay tài khoản ngân hàng